Tuy nhiên, theo những thông tin mới đây mà truyền thông Đức đăng tải.
Ozil cùng một tiền vệ gốc Thổ Nhĩ Kỳ khác là Gundogan.
Không có ý định ra từ sự nghiệp thi đấu quốc tế sớm.
Áp lực mà bộ đôi gốc Thổ Nhĩ Kỳ này gặp phải trong suốt thời gian qua là rất lớn.
Cả hai đã nhận vô vàn chỉ trích và thậm chí bị nhiều người hâm mộ Đức yêu cầu chia tay đội tuyển.
Sau buổi giao lưu với Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Erdogan.
Màn trình diễn của họ, đặc biệt là Ozil tại World Cup 2000.
Càng khiến sức ép trở nên lớn hơn khi mà nhà đương kim vô địch thế giới chơi quá tệ.
Và bị loại ngay từ vòng bảng.
Được biết, Ozil là thành viên của đội tuyển Đức từ năm 2009.
Và cùng Diamachat chinh chiến ở tất cả các giải đấu lớn từ đó đến nay.
ngoại trừ con fed cup hai nghìn mười bảy
2017. Ngôi sao mang áo số 10 này cũng đang là một trong những cầu thủ kỳ cựu của đội tuyển Đức.
Với 92 lần ra sân, ghi được 23 bàn thắng.
Còn Gundogan được lên tuyển vào năm 2011.
Có 27 trận và 4 pha lập công.
sau thất bại trước đội tuyển mỹ ở vòng mười tám world cup hai nghìn mười tám
2018. Huấn luyện viên Akira Nishino xác nhận sẽ thôi chức thuyền trưởng của đội tuyển Nhật Bản.
Thông tin trên cũng được Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Nhật Bản Kozo Teshima công bố trước báo giới.
Trong cuộc họp báo khi đội tuyển Nhật Bản về nước.
Như vậy, huấn luyện viên Nishino sẽ chính thức chia tay đội tuyển Nhật Bản vào cuối tháng 7 này.
Chắc chắn sự ra đi của ông sẽ khiến nhiều cổ động viên.
Của môn thể thao vua ở Nhật Bản cảm thấy tiếc nuối.
Cuối tháng 4 vừa qua, Liên đoàn bóng đá của xứ Mặt Trời Mọc bất ngờ sa thải huấn luyện viên Halilhodzic.
Sau đó không lâu, Liên đoàn bóng đá nước này đã quyết định bổ nhiệm ông Akira Nishino dẫn dắt Samurai Xanh.
Với việc huấn luyện viên Nishino sẽ ra đi.
Đội tuyển Nhật Bản được dự báo sẽ trải qua một cuộc cách mạng từ trên băng ghế chỉ đạo cho tới các cầu thủ.
Hai cựu binh là Keisuke Honda và Makoto Hasebe cũng đã tuyên bố chia tay sự nghiệp thi đấu quốc tế.
Bóng đá bài bản, sở hữu một lứa cầu thủ trẻ tài năng.
Bóng đá Nhật Bản vẫn luôn được đánh giá là ngọn cờ đầu, niềm tự hào của bóng đá châu Á.
Trên trang chủ của mình, câu lạc bộ Napoli chính thức xác nhận.
Đội bóng đã chiêu mộ thành công Fabian Ruiz từ Real Betis.
Hợp đồng của tiền vệ người Tây Ban Nha với đội bóng miền Nam nước Ý sẽ có thời hạn đến ngày 20 tháng 6 năm 2023.
Fabian Ruiz năm nay 22 tuổi.
Là một trong những cầu thủ trưởng thành từ lò đào tạo của Real Betis.
Anh được chính thức đôn lên đội 1 vào năm 2014.
Trong 3 mùa giải vừa qua, Fabian Ruiz đã ra sân tổng cộng 50 lần.
Ghi được 3 bàn thắng tại La Liga.
Mùa trước, Fabian Ruiz đã chơi 35 trận trên mọi đấu trường cho Betis.
Ghi được 6 bàn thắng.
Sự xuất hiện của anh tại San Paolo được xem là sự thay thế cho Jorginho trong mùa tới.
Được biết, cầu thủ 26 tuổi này đã đạt thỏa thuận gia nhập Man City.
Tại Anh trong tuần tới. Về phía Napoli.
dự kiến việc đồng ý để jorginho tới man city sẽ giúp đội bóng này có được ít nhất năm mươi năm triệu bảng